Cá độ bóng đá, cờ bạc những năm gần đây chủ yếu diễn ra dưới hình thức đánh bạc qua mạng internet.
Từ việc triệt phá nhiều đường dây cờ bạc cá độ bóng đá vừa qua của lực lượng công an.
Có thể thấy là hình thức cờ bạc này hiện đã trở nên rất nghiêm trọng.
Khi mà nhiều đối tượng đã lao vào vòng xoáy này không thể dứt ra và hậu quả để lại hết sức nặng nề.
Đây là ba đối tượng chính trong đường dây cá độ bóng đá qua mạng mà công an quận Long Biên triệt phá trong thời gian qua.
Nhóm đối tượng này cung cấp tài khoản với hạn mức lên đến 100 triệu đồng.
Để các đối tượng tham gia cá độ bóng đá và quy ước thứ hai hàng tuần thanh toán tiền thắng thua.
Cờ bạc, lô đề hay cá độ bóng đá trên mạng được xem là nguồn cơn của các loại tội phạm khác.
Theo đánh giá của lực lượng công an, việc ngăn chặn website chỉ có một phần tác dụng.
vì trả lời
Chỉ cần chặn tên miền này thì ngay lập tức vài giờ sau sẽ có thêm những tên miền khác xuất hiện.
Để phục vụ việc truy cập vào mạng để cá độ.
Do đó, việc xử lý ngăn chặn cũng chỉ là giải quyết phần ngọn. Cấp cho nhau một cái trang mạng có hạn mức số đô tùy từng các con bạc khác nhau sẽ có hạn mức cái đánh bạc khác nhau và mức độ đô giao dịch trong trang mạng là giao dịch từ giao động khoảng từ 50 đến 50.000 đến 100.000 một đô. Để phòng ngừa tội phạm đánh bạc qua mạng Internet, Bộ Công an đang cần sự vào cuộc phối hợp chặt chẽ hơn nữa từ các nhà mạng, doanh nghiệp cung cấp dịch vụ Internet để giám sát các cổng Internet, ngăn chặn truy cập từ Việt Nam vào các trang web đánh bạc. Đồng thời, cơ quan công an cũng cần có sự